Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, kể từ khi xảy ra xung đột tại Ukraine vào đầu năm 2022.
Gần 6 triệu người dân của nước này đã phải sơ tán trong nước và hơn 4,8 triệu người đăng ký tị nạn ở nước ngoài.
Trong đó thì chiếm khoảng 86% là phụ nữ và trẻ em.
Trước tình hình này, thì Liên Hợp Quốc kêu gọi cộng đồng quốc tế viện trợ 5,6 tỷ đô la Mỹ trong năm 2022.
Nhằm chi trả cho công tác hỗ trợ người dân Ukraine.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc cho biết.
Ước tính 21,8 triệu người Ukraine vẫn đang cần hỗ trợ nhân đạo.
Khoản tiền gần 5,6 tỷ đô la Mỹ được quyên góp sẽ cho phép các nhân viên viện trợ nhân đạo.
Tiếp cận 15,3 triệu người có nhu cầu cấp thiết nhất tại Ukraine trong năm nay.
Khoảng 1,7 tỷ đô la Mỹ trong số đó sẽ được sử dụng để hỗ trợ hơn 4 triệu người tị nạn Ukraine.
Sơ tán tại 10 nước Đông Âu.
Các tổ chức nhân đạo tại Ukraine đã nỗ lực.
Tiếp cận người dân trên khắp nước này với gần 16 triệu người nhận được viện trợ trong năm.